xin chào và hẹn gặp lại trong các bộ phim tiếp theo
Và bắt đầu từ trưa ngày 16 tháng 2 đến trưa ngày 17 tháng 2, cả nước xảy ra 42 vụ tai nạn giao thông, làm chết 36 người và bị thương 36 người.
Trong đó đường bộ xảy ra 40 vụ, đường sắt xảy ra 2 vụ và đường thủy không xảy ra tai nạn giao thông.
So với ngày 16 tháng 2, ngày mùng 1 Tết, số vụ tai nạn giao thông tuy giảm 4 vụ nhưng số người chết lại tăng thêm 2 người và tăng thêm một người bị thương.
Như vậy trong 2 ngày đầu xuân Mậu Tuất, tai nạn giao thông đường bộ và đường sắt liên tục tăng, làm 123 người chết.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết vào ngày hôm qua, ngày 17 tháng 2, lực lượng Cảnh sát Giao thông toàn quốc đã kiểm tra lập biên bản 2.570 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông đường thủy.
Tước giấy phép lái xe 84 trường hợp, tạm giữ 492 phương tiện vi phạm 84 giấy phép các loại.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm hai người tử vong tại chỗ và một người bị thương nặng vừa xảy ra vào chiều tối ngày hôm qua.
Tức là ngày mùng 2 Tết trên địa bàn xã Mỹ Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh. Vào.
Điểm trên, hai nam thanh niên trú tại xã Tùng Lộc điều khiển xe máy chạy trên quốc lộ 15A.
Khi đến km 393 thuộc địa bàn xã Mỹ Lộc thì xảy ra va chạm với một thanh niên đi xe máy chạy theo chiều ngược lại.
Cú đâm mạnh đã khiến ba người ngồi trên xe văng xuống đường, hai trong số ba nạn nhân tử vong tại chỗ.
Người còn lại bị thương rất nặng được đưa đi cấp cứu nhưng hiện đang trong tình trạng nguy kịch.
Đó là những thông tin rất đáng lo ngại về tình hình tai nạn giao thông trên cả nước.
Trong những ngày đầu năm mới.
Còn tại thủ đô Hà Nội, tình trạng sử dụng rượu bia không đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông.
Đang trở thành nguyên nhân chính dẫn tới các ca chấn thương phức tạp kể từ khi bắt đầu kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Không đội mũ bảo hiểm.
Hình ảnh rất dễ bắt gặp của người tham gia giao thông trên những tuyến phố Hà Nội những ngày đầu năm mới.
Ta cũng không nên lợi dụng những cái ngày buổi đầu xuân năm mới mà.
Không thực hiện những cái phương thức. Cái rủi ro trước mắt là nó đến với mình thôi.
Trong khi người dân chủ quan thì các bác sĩ tại Bệnh viện Việt Đức đang căng mình cứu chữa.
Cho những bệnh nhân nhập viện vì tai nạn giao thông những ngày qua.
Trong số này, những ca chấn thương sọ não mà nguyên nhân xuất phát từ việc không đội mũ bảo hiểm.
Đang có chiều hướng gia tăng so với cùng kỳ năm ngoái.
Thường những người uống rượu bia thì lại không đội mũ bảo hiểm.
Đến trong tình trạng vừa đã bị chấn thương rồi lại có rất là nặng.
Vì không có mũ, không có phương tiện bảo hiểm.
Một bệnh nhân thì cần rất nhiều nhân lực, vật lực để có thể cứu chữa một bệnh nhân.
Chứ không chỉ đơn thuần gãy chân gãy tay.
Nhiều khi chỉ là mổ xong nhưng mà những cái đấy ngoài cái chuyện mà mổ xẻ ấy, còn phải điều trị hồi sức nữa.
Tình trạng bệnh nhân thường năm nay thì cái diễn biến về mặt hồi sức cũng tương đối là phức tạp.
Nhiều nghiên cứu đã chứng minh việc đội mũ bảo hiểm đúng quy cách.
Sẽ giúp giảm 69% tỷ lệ chấn thương vùng đầu khi tai nạn xảy ra.
Chấp nhận rủi ro chỉ để giữ một kiểu tóc thời trang trong những ngày Tết.
Hay là tự bảo vệ tính mạng của bản thân thông qua việc đội mũ bảo hiểm.
Hướng dẫn giao thông, tập trung xử lý các hành vi vi phạm luật an toàn giao thông.
Do chủ động triển khai các phương án đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Nên trong 3 ngày Tết từ ngày 30 đến ngày mùng 2 Tết.
Tình hình trật tự an toàn giao thông, trật tự công cộng trên địa bàn thành phố Thanh Hóa.
Cơ bản được đảm bảo ổn định.
Chỉ tính từ ngày 30 Tết đến ngày mùng 2 Tết.
Công an thành phố Thanh Hóa đã kiểm tra xử lý hơn 200 trường hợp vi phạm luật an toàn giao thông.
Trong đó chủ yếu là các lỗi không đội mũ bảo hiểm.
Trở quá số người quy định, lạng lách đánh võng và vượt đèn đỏ.
Riêng trong đêm giao thừa, công an thành phố Thanh Hóa đã kiên quyết xử lý 170 trường hợp vi phạm.
Tiếp tục với thông tin mới nhất liên quan đến vụ việc nữ chủ cửa hàng thuốc Tây trên đường Bùi Quang Là.
Phường 12, quận Gò Vấp, tp hcm bị sát hại.
Công an quận Gò Vấp đang truy tìm nam thanh niên hiện chưa rõ lai lịch là nghi can thứ hai trong vụ án.
Theo cơ quan điều tra, qua trích xuất hình ảnh từ.
Từ camera khu vực, công an phát hiện một thanh niên tình nghi giúp sức cho đối tượng Nguyễn Mai Cường, 22 tuổi.
Quê ở Phú Yên, là hung thủ giết chủ cửa hàng thuốc tây gây hoang mang dư luận.
Trước đó, như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin, vào ngày 10 tháng 2.
Người dân phát hiện nữ chủ cửa hàng thuốc đã tử vong tại cửa hàng nên đã hô hoán trình báo công an.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng tp hcm đã có mặt phong tỏa khám nghiệm hiện trường.
Qua trích xuất camera, công an quận Gò Vấp đã xác định Cường chính là hung thủ gây án nên đã tiến hành truy bắt.
Vào tối ngày 12 tháng 2, Cường được gia đình vận động tới công an đầu thú và khai nhận hành vi phạm tội.
Liên quan đến vụ đánh nhau xảy ra tại cửa hàng game bắn cá ở tầng trệt siêu thị Vinatex.
Thuộc khu phố 1 phường Quang Vinh, thành phố Biên Hòa xảy ra vào tối ngày 15 tháng 2.
Tức là đêm 30 Tết, khiến ba người bị thương.
Vào ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 17 đối tượng.
Để tiếp tục điều tra xử lý về hành vi cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Qua điều tra bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa xác định.
Sau khi nhận được tin báo, nhóm của Võ Đình Khôi cùng ba người khác vào chơi game bắn cá nghi là có gian lận.
Bạch Thúy Hà, quốc tịch Mỹ, tạm trú tại quận 7, tp Hcm là chủ cửa hàng game.
Cùng chồng là Lưu Quốc Huy và khoảng 30 đối tượng khác từ thành phố Hồ Chí Minh đã xuống Biên Hòa để giải quyết vụ việc.
Tại đây nhóm của Hà đã dùng ghế inox, tuyếp sắt, bóng đèn tuyếp và bình chữa cháy đánh nhóm của Khôi gây thương tích.
Sau khi nhóm của Khôi bỏ chạy thì nhóm của Hà gồm khoảng 17 đối tượng cầm hung khí tiếp tục đuổi đánh nhóm của Khôi.
Một người quốc tịch Malaysia thuộc nhóm của Hà cũng bị đánh gây thương tích.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã tạm giữ 3 xe ô tô, một đầu thu camera tại điểm game bắn cá.
Ba ống tuyếp sắt, đồng thời niêm phong điểm game bắn cá phục vụ công tác điều tra.
Qua công tác điều tra sàng lọc đối tượng, bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa đã ra quyết định tạm giữ hình sự 17 đối tượng.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích và gây dối trật tự công cộng.
Đối với các đối tượng Lê Hoàng Khắc Vũ, Bạch Thúy Hà và Lưu Quốc Huy với vai trò là chủ mưu cầm đầu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Biên Hòa đang tiếp tục điều tra xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Chỉ trong một ngày mà thực hiện tới 3 vụ cướp tài sản, đây là một đối tượng đã có tiền án.
Sau khi thực hiện chót lọt hai vụ cướp tài sản trên địa bàn huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long.
Thì vào khoảng 11 giờ trưa ngày hôm qua, khi đang tiếp tục thực hiện vụ cướp thứ ba tại địa bàn, đối tượng đã bị công an huyện Tam Bình bắt giữ.
Vào thời điểm trên, chị Nguyễn Thị Dinh.
Chú xã Song Phú, huyện Tam Bình đang dừng xe để nghe điện thoại.
Thì bị một đối tượng điều khiển xe mô tô từ phía sau chạy tới giật điện thoại rồi tăng ga bỏ chạy.
Nhận được tin báo của nạn nhân, công an huyện Tam Bình nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Và phối hợp với công an xã Song Phú chốt chặn bắt giữ được đối tượng.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai tên là Trần Tấn Lợi, chú xã Phú Lộc, huyện Tam Bình.
Đối tượng còn khai nhận ngoài vụ cướp tài sản nói trên.
Cùng ngày cũng đã thực hiện chót lọt hai vụ cướp tài sản trên địa bàn huyện Tam Bình.
Được biết, Lợi đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Liên tiếp hai tụ điểm đánh bạc dưới hình thức là đá gà đã bị lực lượng công an Trà Vinh và Cà Mau triệt phá.
Trong ngày hôm qua, tức là ngày mùng 2 Tết, thông tin chi tiết trong cụm tin.
Nhận được tin báo của người dân, công an huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh.
Kết hợp cùng công an xã Nguyệt Hóa đã kiểm tra và bắt quả tang 9 đối tượng trong độ tuổi từ 28 đến 43.
Đang tham gia đá gà ăn thua bằng tiền tại ấp Bến Có, xã Nguyệt Hóa, huyện Châu Thành.
Qua kiểm tra, lực lượng công an thu giữ 15 con gà, hơn 45 triệu đồng tiền mặt và nhiều tăng vật khác.
Bước đầu các đối tượng đã thừa nhận hành vi tham gia đá gà ăn thua bằng tiền.
Còn tại Cà Mau, 9 đối tượng đang thực hiện hành vi đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại khu đất trống thuộc xã Tân Trung, huyện Đầm Rơi.
Đã bị lực lượng công an tỉnh Cà Mau bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Thu giữ một số tang vật gồm 3 con gà đá độ, hai cặp cửa sắt, 10 điện thoại di động, 8 xe mô tô và số tiền gần 17 triệu đồng cùng nhiều tang vật.